Kính chào quý vị khán giả của chương trình Từ Đông sang Tây. Thưa quý vị, cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA cho biết siêu mặt trăng lớn nhất trong 100 năm qua sẽ xuất hiện trong vài ngày nữa. Các chuyên gia NASA cho hay sự kiện này sẽ diễn ra vào đêm trước của ngày 14 tháng 11.
Và nếu như bỏ lỡ nó, phải 18 năm sau quý vị mới có cơ hội chiêm ngưỡng mặt trăng khổng lồ này.
Mặt trăng khổng lồ sẽ to hơn 14% và sáng hơn 30% so với mặt trăng bình thường.
Đây là lần đầu tiên trăng tiến gần trái đất nhất kể từ năm 1900.
Rau củ chỉ có thể làm thực phẩm.
Quan niệm ấy nay đã lỗi thời bởi giờ đây chúng còn được dùng trong một lĩnh vực tưởng chừng như là không liên quan.
Dò tìm bom mìn.
Các nhà khoa học tại Viện Công nghệ Massachusetts, Mỹ đã cấy các hạt nano vào lá của một loại rau.
Và khiến chúng phản ứng với những hóa chất hay là mùi của các loại bom mìn chôn dưới đất.
Sau khi được chiếu laser, lá rau sẽ phát sáng nếu có dấu hiệu của bom mìn trong bán kính 1 mét.
Là phản ứng sinh học giúp trồng rau quả ngay trên kệ bếp.
Cỗ máy thông minh đổi rác lấy quà là những thông tin về công nghệ sáng chế tiếp theo.
Sẽ có trong chương trình. Một bữa ăn lành mạnh với rau quả hình thành ngay từ chính kệ bếp của mỗi gia đình sẽ không còn là điều viễn tưởng nữa. Đó là nhờ vào thiết
một bữa ăn lành mạnh với rau quả hình thành ngay từ chính kệ bếp của mỗi gia đình

đó là nhờ vào thiết bị mang tên cellpost do các chuyên gia phần lan sáng chế

chỉ cần đặt thiết bị này lên kệ bếp và người dùng có thể thu hoạch thực phẩm trong vòng một tuần

Tình trạng suy dinh dưỡng ở trẻ em, kìm hãm sự phát triển ở trẻ nhỏ và dẫn tới 1 trên 10 ca tử vong ở nước này.
Thường được coi là một thói quen mang tính phong tục nên việc phóng uế ngoài trời không làm ai ngạc nhiên ở Ấn Độ.
Ngay cả Gandhi, cha đẻ của nền độc lập Ấn Độ, cũng đã cố gắng thuyết phục người dân từ bỏ thói quen kém vệ sinh này.
Ông nói, với họ việc ăn ở vệ sinh còn quan trọng hơn cả độc lập.
Thủ tướng tại vị của Ấn Độ, ông Narendra Modi khi tham gia tranh cử đã đề ra chiến dịch.
Nhà vệ sinh trước, đền đài sau.
Ông Modi cũng đã từng đưa ra một vài lời hứa hẹn về việc nâng cấp các dịch vụ vệ sinh môi trường cho khu vực nông thôn và khu ổ chuột ở thành thị.
Tuy nhiên, những lời hứa này có lẽ đã chìm vào quên lãng.
Khoảng nửa tỷ người trên khắp Ấn Độ vẫn đang duy trì việc đi vệ sinh ngoài trời.
Phần lớn là vào ban đêm, họ ra khỏi nhà, kiếm những chỗ bờ bụi và điều này cực kỳ nguy hại với sức khỏe của họ, cả môi trường và an ninh cho chính họ.
Và những nỗ lực đang diễn ra ở Ấn Độ để thay đổi hành vi này. Điều kiện thách cưới có nhà vệ sinh không còn là chuyện hiếm.
Muốn có cô dâu phải xây toilet trở thành một khẩu hiệu phổ biến ở nhiều nơi trên khắp đất nước Ấn như thế.
Tại nhiều vùng nông thôn của Ấn Độ, phụ nữ rất khó có lựa chọn để cố bảo vệ sự riêng tư.
Họ sẽ phải giải quyết trước khi mặt trời mọc hoặc là nhịn lúc trời đã tối mịt để tránh bị người khác nhòm ngó.
Hoặc sẽ phải ra ngoài tới những cánh đồng và chịu đựng sự ngại ngùng xấu hổ.
Đặc biệt, một mảng tối của việc thiếu nhà vệ sinh là nạn tấn công tình dục.
Tại một số ngôi làng có phòng tắm công cộng, thế nhưng nhiều người phụ nữ Ấn Độ tránh sử dụng.
Vì sợ xã hội cho rằng họ là những người phụ nữ hư hỏng. Và ở đây họ cũng thường xuyên bị chọc ghẹo, quấy rối.
Các cơ quan chức năng cảnh sát ở Ấn Độ cũng chỉ rõ mối liên hệ trực tiếp giữa việc thiếu nhà vệ sinh với tội phạm cưỡng hiếp.
Theo thống kê của cảnh sát, hơn 60% các vụ cưỡng hiếp tại Ấn Độ.
Xảy ra khi nạn nhân vừa bước ra khỏi nhà vệ sinh.
Bởi vậy những bà mẹ Ấn Độ không muốn con gái họ chịu điều tương tự, nhận thức được sự nghiêm trọng này.
Gần đây, một chiến dịch nâng cao ý thức về vệ sinh đã được chính phủ Ấn Độ khởi xướng.
Sáng kiến được tài trợ bởi Ngân hàng Thế giới và đôi khi sử dụng những phương pháp khác thường.
Ví dụ như đánh thẳng vào sự xấu hổ của người dân để buộc họ phải đi toilet đúng nghĩa.
Chào bà con, xin cho hỏi đây là sản phẩm của ai ạ?
Không ai nhận trách nhiệm và ông Kuzma bắt đầu giảng giải về việc ăn ở vệ sinh hiện đại và phẩm giá con người.
Bây giờ tôi nói với chị em nhé, điện thoại ngày nay có camera cả.
Nhỡ kẻ xấu núp trong bụi rậm và chụp hình chị em đưa lên mạng thì sao nào?
Nhưng để đảm bảo hành vi sẽ được thay đổi, giáo dục thế hệ tương lai vẫn là điều ưu tiên số một.
Kuma phải thuyết phục các em đi vệ sinh ngoài trời không có gì hay ho cả.
Các cháu này, khi chúng ta.
Ra ngoài đi vệ sinh thì virus và vi khuẩn sẽ lưu lại trong môi trường.
Điều đáng ngạc nhiên, thiết bị vệ sinh không hề đắt so với mức sống của người Ấn.
Một bệ xí bằng sứ như thế này giá chưa đến 5 đô la ở Ấn Độ.
Chi phí xây một toilet ngoài nhà giao động tùy chất liệu.
Ông cụ Darcy sống cùng với con trai trong một căn nhà nhỏ, không hề có đồ đạc gì đắt tiền, thậm chí TV còn không có.
Tuy nhiên, hai cha con vẫn quyết tâm xây toilet vì đã nhận ra tầm quan trọng của nó.
Những người có toilet tiết kiệm được thời gian, khó bị bệnh truyền nhiễm hơn và cũng không phải rơi vào những tình huống xấu mặt.
Khi khách đến nhà cũng thế, chẳng lẽ lại bảo khách đi ra ngoài trời.
Những người không chịu tuân theo văn minh có thể phải trả cái giá khá cao ở nhiều nơi.
Bà Rebecca Sik, một vị trưởng làng, quyết dùng luật lệ để đảm bảo ruồi nhặng không đến gần được làng của bà.
Nếu bất kỳ ai đại tiểu tiện ở ngoài trời và bị phát hiện, người đó sẽ bị phạt tới 1.000 rupee. Mức phạt khá nặng tương đương với 20 đô la.
Mọi căn nhà trong làng đều đã có toilet, một hình mẫu khá hiếm ở đất nước đông dân thứ hai thế giới.
Nhưng cho dù đã có những tiến bộ, quá trình thay đổi vẫn rất chậm.
Theo kiểm kê gần nhất của Ấn Độ, hơn một nửa hộ gia đình vẫn chưa có toilet và cảnh ăn mừng toilet mới trong đám cưới rõ ràng cần phải được nhân rộng.
Thời lượng của Từ Đông sang Tây ngày hôm nay cũng đã hết. Xin kính chào quý vị và hẹn gặp lại trong số tiếp theo.